Từ ngày 1 tháng 1 năm 2017, Cục Điện ảnh đã thực hiện phân loại gắn nhãn phim chiếu rạp theo bảng tiêu chí mới.
Việc phân loại phim theo lứa tuổi đã được các nước khác áp dụng từ lâu, nhưng đây là lần đầu tiên được thực hiện tại Việt Nam.
Vậy điều này tác động như thế nào tới ngành điện ảnh trong nước? Hãy cùng theo dõi phóng sự ngắn sau đây.
Thay vì chỉ có hai mức, phim cấm khán giả dưới 16 tuổi và phim được phép phổ biến rộng rãi đến mọi đối tượng.
Bản tiêu chí mới được Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch thông qua sẽ có 4 mức phân loại phim.
Phim được phép phổ biến rộng rãi đến mọi đối tượng, phim cấm phổ biến đến khán giả dưới 13 tuổi.
Phim cấm phổ biến đến khán giả dưới 16 tuổi và phim cấm phổ biến đến khán giả dưới 18 tuổi. Cái việc phân loại phim này chúng tôi cũng đã nghiên cứu rất là kỹ, kinh nghiệm của rất là nhiều nước trên.

Quy định này chính là những nhà phát hành, cụm rạp chiếu bóng. Nhóm phóng viên chúng tôi đã có cuộc trao đổi ngắn với ông Nguyễn Văn Hướng, quản lý cụm rạp Galaxy Mipec Long Biên để hiểu rõ hơn về quy định này. Từ khi cục triển khai.
Thì đơn vị rạp đã chủ động triển khai các cái hình thức để hướng đến cho khán giả biết được thông tin của cục. Đấy là chạy banner trên website, phân loại phim và thiết kế poster để hướng khán giả biết được từng thể loại phim C13, C16, C18. Tất cả các poster đấy bên rạp chạy trên website.
Chạy ở các kênh truyền thông và chạy trực tiếp tại rạp ở trên các màn hình LCD và các cái hệ thống poster của rạp.
Đi xem phim phải mang chứng minh thư nhân dân hoặc thẻ học sinh là một việc mà các nước khác đều áp dụng từ lâu.
Tuy nhiên ở Việt Nam, khán giả chưa quen khi áp dụng quy định này.
Những cái thể loại phim hành động hay là tình cảm nó đang rất là.
Theo xu hướng và được nhiều người yêu thích.
Có rất nhiều loại, cho nên là việc phân loại cũng là để phù hợp với những khán giả chưa đủ tuổi như là trẻ em.
Thì có thể để phù hợp với tâm lý trẻ nhỏ.
Và đối với những người đủ tuổi như bọn em thì bọn em có thể xem được một bộ phim đầy đủ nội dung mà không bị.
Không sợ bị cắt cảnh.
Em mong rằng các rạp chiếu phim sắp tới sẽ thực hiện tốt quy định này.
Cái việc phân loại bộ phim theo lứa tuổi là rất là hợp lý ạ.
Bởi vì phim có rất nhiều các thể loại khác nhau.
Nếu mà mình phân loại rõ ràng như vậy thì sẽ dễ dàng và hợp lý hơn cho người xem ạ.
Muốn quy định này được triển khai có hiệu quả, cần thực hiện nghiêm túc từ các cơ quan chức năng, nhà phát hành.
Cụm rạp chiếu phim tới khán giả, người trực tiếp thưởng thức phim.